Hiện một số dịch bệnh nguy hiểm đang vào mùa, các bác sĩ cho biết đã ghi nhận những trường hợp mắc bệnh bị biến chứng nặng.
Dù bệnh nhân cho biết trước đó đã thực hiện việc tiêm phòng, nguyên nhân là vì bệnh nhân đã tiêm phòng không đủ liều, không đúng lịch.
Không tiêm phòng đúng lịch hay tiêm không đủ liều thì người được tiêm hoàn toàn có khả năng mắc bệnh.
Tức là việc tiêm phòng trở nên mất tác dụng. Tình trạng này đang diễn ra phổ biến vì sự chủ quan của người dân.
Theo các bác sĩ, những mũi tiêm phòng thường được nhắc lại theo chu kỳ đối với từng loại bệnh.
Nếu tiêm không đủ hoặc không đúng lịch thì vaccine phòng bệnh không thể phát huy tác dụng chống lại các tác nhân gây bệnh.
Hiện một số dịch bệnh nguy hiểm đang vào mùa như viêm não, viêm não Nhật Bản.
Phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm phòng đầy đủ, tránh tình trạng tiêm không đủ liều, không đúng lịch.